Ngày 11 tháng 2, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Về kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhằm tránh tình trạng găm hàng.
Do biến động giá xăng dầu trong thời gian gần đây.
Theo kế hoạch, từ hôm nay ngày 11 tháng 2, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức kiểm tra.
Đồng loạt hoạt động kinh doanh trên toàn địa bàn nhằm kịp thời chấn chỉnh, xử lý vi phạm, găm hàng.
Đoàn kiểm tra tiến hành thanh tra đột xuất không thông báo trước.
Đối với các đơn vị có hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn thành phố. Nếu có phát hiện vi phạm.
Đoàn kiểm tra sẽ lập biên bản vi phạm hành chính, có quyền niêm phong thu giữ tài liệu tăng vật vi phạm.
Và đình chỉ các hoạt động trái pháp luật, xử phạt theo thẩm quyền hoặc đề xuất cơ quan có thẩm quyền xử lý.